Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Và kỷ niệm 43 năm ngày thành lập Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Ba năm trước đây, ngay sau khi thống nhất đất nước, Hội đồng Chính phủ đã ban hành Nghị định 118 CP.
Ngày 20 tháng 5 năm 1975, thành lập Viện Khoa học Việt Nam.
Nay là Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Viện cần tập trung nguồn lực để đầu tư phát triển các hướng khoa học và công nghệ mũi nhọn.
Có ý nghĩa thiết thực đối với sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đặc biệt trong bối cảnh toàn cầu của cách mạng 4.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị bên cạnh những nhiệm vụ nhà nước giao.
Viện cần đẩy mạnh việc ứng dụng triển khai những kết quả nghiên cứu, thành tiệu khoa học.
và công nghệ vào sản xuất và đời sống của nhân dân.
Thương mại hóa các sản phẩm khoa học phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Chúng ta phải có thị trường và phải có chính sách của nhà nước để làm sao cho những cái sản phẩm nghiên cứu ra nó đi vào ứng dụng vào cuộc sống và nó phục vụ cho nhân dân cả đời sống, sức khỏe và sản xuất. Trước chia sẻ về những khó khăn trong công tác nghiên cứu.
Đặc biệt trong việc trang bị trang thiết bị và cơ chế thu hút nhà nghiên cứu trẻ.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, viện cần chủ động hơn nữa trong việc đề xuất với nhà nước.
Cơ chế chính sách phù hợp với thực tế trong lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Để giải quyết được những vấn đề cấp bách đặt ra, tạo điều kiện cho các nhà khoa học yên tâm công tác.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý ngân sách nhà nước có hai khoản có tính tỷ lệ chi.
Đó là cho giáo dục đào tạo và khoa học công nghệ.
Khoa học công nghệ là 2% trên tổng chi thường xuyên.
Nhưng trên thực tế, chưa năm nào thực hiện hết 2% này.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Cần phải thực hiện giám sát chuyên đề để đánh giá vì sao lại để xảy ra tình trạng này.